Trong phiên tòa xét xử sơ thẩm hôm nay, hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng xin thay đổi tội danh. Phát tán video riêng tư của người khác lên mạng xã hội có thể bị xử lý hình sự. Xin được kính chào quý vị và các bạn. Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Minh Hương. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Vào sáng ngày hôm nay tiếp tục phần xét hỏi tại phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng và đồng phạm về các tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Các luật sư bào chữa tham gia thẩm vấn các bị cáo và giám định viên.
Trình bày lời khai tại tòa, hai bị cáo Lê Anh Tuấn là tổng giám đốc công ty cung ứng tàu biển Đà Nẵng và Huỳnh Tấn Lộc, nguyên tổng.
Công ty Cổ phần Công nghệ Phẩm Đà Nẵng xin được thay đổi tội danh theo hướng giảm nhẹ hơn cho hai bị cáo.
Trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Huỳnh Tấn Lộc cho biết.
Công ty cổ phần công nghệ phẩm Đà Nẵng được cổ phần hóa từ năm 2005.
Hiện nay công ty này là công ty cổ phần không có vốn nhà nước.
Vì vậy, việc bị cáo bị Viện Kiểm sát truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Là quá nặng.
Tương tự, bị cáo Lê Anh Tuấn cũng xin được đổi tội danh.
Từ điều 219 sang điều 229 Bộ luật hình sự năm 2015.
Về hành vi của bị cáo Huỳnh Tấn Lộc và Lê Anh Tuấn.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định.
Lợi dụng việc được bị cáo Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến.
Phê duyệt chủ trương cho mua chỉ định các nhà đất công sản.
Do các công ty này thuê làm trụ sở làm việc.
Lực và Tuấn đã bàn bạc thỏa thuận với Phan Văn Anh Vũ.
Để đứng tên xin mua.
Chỉ định nhà đất cộng sản.
Xin giảm giá, giảm hệ số sinh lợi.
Giảm 10% tiền sử dụng đất.
Sau đó, trước khi cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại các nhà đất công sản.
Lộc và Tuấn đã ký văn bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Thay đổi tên người nhận quyền sử dụng đất.
Để giúp cho Phan Văn Anh Vũ.
Đứng tên sở hữu trên giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Nhà ở, đất ở.
Tại hai căn nhà đất công sản.
Không qua đấu giá.
Có giá trị cao trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ.
Trục lợi, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Tại phiên tòa.
Các luật sư bào chữa đã nêu nhiều câu hỏi.
Với giám định viên các bộ.
Xây dựng, tài nguyên và môi trường.
Và Hội đồng định giá Trung ương.
Hội đồng xét xử.
Tuyên bố kết thúc phần xét hỏi.
Vào chiều ngày hôm nay thì phiên tòa đã tạm nghỉ.
Vào sáng ngày 7 tháng 1.
Phiên tòa sẽ tiếp tục với phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát sẽ trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Với hành vi tổ chức đánh bạc.
Và chống đối lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Thái Duy.
Trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm hai nghìn.
Công an huyện Đông Hải.
Triệt phá tụ điểm đá gà ăn tiền.
Quy mô lớn trên địa bàn.
Do Trần Thái Duy.
Đứng ra tổ chức, trực tiếp điều hành.
Tại sân gà.
Đồng thời chỉ đạo cho nhiều đối tượng canh gác.
Làm cổng rào để đối phó lực lượng chức năng.
Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang.
Đối tượng Duy có hành vi ngăn cản chống đối.
Đã khiến cho nhiều đối tượng trốn thoát.
Mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần mời làm việc.
Nhưng đối tượng Trần Thái Duy không chấp hành quyết định.
Cố tình vắng mặt tại địa phương.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố 9 đối tượng.
Có liên quan đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can.
Đối với Trần Đình Hiếu, 42 tuổi.
Là cán bộ phòng giám sát kiểm tra.
Và xử lý sau thanh tra thuộc thanh tra tỉnh Đắk Lắc.
Cùng với 8 đối tượng khác.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
vào trường ngày hai mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đột kích nhà của ông Bùi Xuân Dũng.
Ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây lực lượng công an đã bắt quả tăng 9 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức.
Cào liêng thắng thua bằng tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Trên 30 triệu đồng cùng với nhiều dụng cụ.
Phục vụ cho việc đánh bạc.
Ngay sau đó, các con bạc này được đưa về.
Trụ sở công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra làm rõ.
Trong số này có Trần Đình Hiếu.
Đang là cán bộ của phòng giám sát kiểm tra.
Và xử lý sau thanh tra thuộc thanh tra tỉnh Đắk Lắk.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng cho biết thêm.
Vì hành vi của các đối tượng này ít nghiêm trọng.
Nên sau khi ra quyết định khởi tố bị can.
Đã cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Thưa quý vị, sau khi có phản ánh về việc.
Gần 1 hectare rừng hàng chục năm tuổi.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Quản lý bị đốn hạ.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra.
Và bước đầu xác định được sai phạm.
Trong khi đó, lãnh đạo khu bảo tồn.
Đã nhận sai và xem đây là bài học.
Đau xót cho đơn vị trong thực hiện.
Quản lý và bảo vệ rừng.
Ông Trần Văn Mùi.
Giám đốc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Việc phát dọn dây leo, cây bụi rậm.
Là chủ trương của khu bảo tồn.
Để phục vụ trồng thí nghiệm cây dược liệu.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện do nóng vội.
Đã để xảy ra nhiều cây rừng tự nhiên.
Hàng chục năm tuổi bị đốn hạ.
Nhưng mà nó chặt như vậy là sai rồi.
Sai là do là người thực thi.
Nó không có chấp hành đúng cái chỉ đạo.
Của ban giám đốc chúng tôi.
Chúng tôi sẽ nhận trách nhiệm là.
Sai trong quá trình chỉ đạo đó.
Thì chúng tôi sẽ họp.
Kiểm điểm và trách nhiệm của.
Của từng người.
Và cái sự việc này nó đã.
Cơ quan điều tra rồi.
Cũng theo ông Trần Văn Mùi.
Đây là bài học đau xót cho bản thân.
Cũng như đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Quản lý và bảo vệ rừng.
Trước mắt, những người liên quan.
Gây ra sự việc phải có trách nhiệm khắc phục. Cái này cái gì mày? Là phải trồng phục hồi lại những cái nào mình phá vỡ nó, những cái cây bị chặt.
Nếu trồng lại cây mới.
Thì để có được những cây rừng như vừa bị đốn hạ.
Phải mất ít nhất vài chục năm sau.
Nên xem ra việc khắc phục hậu quả.
Như là giải pháp tình thế lúc này.
Trong khi đó.
Lý giải việc đốn hạ rừng ở khu vực trên.
Do thiếu kiểm tra giám sát của những người.
Được giao nhiệm vụ.
Dẫn đến những người được thuê dọn dây leo, bụi rậm.
Tiến hành chặt luôn cây rừng.
Của lãnh đạo khu bảo tồn.
Là rất khó thuyết phục công luận.
Bởi lẽ, nhiều ý kiến cho rằng.
Không ai được thuê làm công phát dây leo bụi rậm.
Lại đi đốn hạ đến 61 cây rừng.
Có đường kính từ 15 đến 60 cm trong một thời gian dài. Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác. Trường mầm non.
trong một thời gian đó
Vào khoảng 11 h 15 phút ngày 4 tháng 1, chị Nguyễn Thị Thanh Long cùng với con gái từ Nguyễn Hoàng Oanh ra phía sau nhà kế bên chân đồi Trại Thủy để đốt giấy vàng mã. Bất ngờ một tảng đá đã đổ ập xuống đè lên thân thể họ. Nhận được tin báo từ người dân.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều động ba xe ô tô chuyên dụng chữa cháy.
Cứu nạn cùng với 35 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường.
Sử dụng nhiều công cụ để bẫy nâng.
Phá rỡ tảng đá.
Đến 12 h 15 phút trưa cùng ngày.
Hai nạn nhân đã được lực lượng cứu nạn đưa ra khỏi hiện trường.
Thưa quý vị, không chỉ tại tỉnh Sóc Trăng.
Tình trạng xâm nhập mặn.
Tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đến sớm hơn một tháng.
So với mọi năm.
Và dự báo sẽ còn khốc liệt hơn.
Các tỉnh ven biển khác của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Như Bến Tre, Cà Mau.
Cũng đã bị ảnh hưởng.
Có nơi mặn đã xâm nhập sâu đến gần 60 km.
Như tại cửa sông Hàm Luông.
Cao hơn cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hạn hán xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đến sớm và nghiêm trọng hơn lịch sử.

Dự báo khoảng 120.000 hộ dân miền Tây.
Sẽ phải thiếu nước sinh hoạt.
Hectare vụ đông xuân.
Sẽ phải cắt giảm.
Đặc biệt tại khu vực cách biển.
tiếp theo chương trình thì mời quý vị
Cùng cập nhật những tin tức từ trường quay phía Nam.
trong nhịp sống hai mươi bốn h bảy
Thưa quý vị.
Mới đây, khi những hình ảnh nhạy cảm.
Của nữ ca sĩ Văn Mai Hương bị phát tán.
Sau khi được trích xuất từ chính camera an ninh gắn trong nhà.
Sự việc khiến nhiều gia đình phải đặt câu hỏi.
Về độ bảo mật, tính an toàn của hệ thống camera.
Mà mình đang sử dụng.
Và hẳn rằng việc lắp đặt thiết bị như thế nào.
Các biện pháp phòng tránh rò rỉ thông tin.
Hình ảnh cá nhân thì chắc hẳn nhiều người sẽ chưa biết.
Phát hiện có dấu chân người leo lên lầu.
Để vào nhà trộm cắp.
Trộm đó không thành.
Nhưng ông Long đã quyết định trang bị hệ thống camera để theo dõi.
Tuy nhiên khi lắp đặt trong nhà.
Mọi hoạt động đều được camera thu lại.
Trong đó có cả hình ảnh sinh hoạt nhạy cảm.
Vị trí lắp đặt và kiểm soát hoạt động của camera.
Là điều ông rất cân nhắc.
Khi mà chúng ta kiểm soát được.
Cái hình thức.
Thì chúng ta sẽ có.
Cái tích cực hơn.
Để chúng ta hiểu được là chúng ta nên làm những gì.

Cái camera nó mang lại cái lợi ích cho chúng ta.
Thí dụ như trong cái gia đình của chúng ta.
Chúng ta cần phải gắn camera.
Để kiểm soát mọi hành vi.
Trong gia đình cũng như là phòng chống những cái.
Những người lạ mặt.
Và để vào.
Còn những nơi nhạy cảm thì chúng ta nên kiểm soát nó.
Cho nó tốt hơn là theo cái giờ.
Nhất của chúng ta.
Hiện nay nhiều nước trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Việc gắn camera là khá phổ biến.
Với công nghệ hiện đại này.
Giúp người dùng có thể kiểm soát an ninh.
Nơi ở của mình.
Dù ở bất cứ đâu.
Tuy nhiên, để dữ liệu không bị đánh cắp.
Nó cũng đòi hỏi kiến thức nhất định của người dùng.
Vấn đề mà gắn camera trong nhà.
Thì cái này là cái vấn đề an ninh.
Thì hầu như là cái trào lưu trên thế giới.
Thì nước nào người ta cũng sử dụng cả.
Và gia đình nào có điều kiện là người ta đều gắn cả.
Theo mình nghĩ thì.
Cái vấn đề mà gắn camera là nên.
Còn cái vấn đề mà bị.
Nó có nghĩa là nó bẻ khóa mật khẩu.
Rồi nó lấy những cái thông tin riêng tư cá nhân.
Thì cái này thì chúng ta phải.
Làm lại với những cái đơn vị.
Có nghĩa là gắn camera.
Phải chọn những cái nhà.
Công ty nó uy tín.
Có trách nhiệm.
Sau đó thì sau khi mà mình gắn xong rồi.
Cái vấn đề bắt buộc là mình phải thay đổi lên.
Có nghĩa là không để cái password.
Của nhà cung ứng nó đưa cho mình.
Là một đơn vị chuyên lắp đặt.
Ông Phong Phú cho biết.
Sự chủ quan của người dùng sẽ tạo cơ hội.
Cho các hacker, người không ngay thẳng.
Dễ dàng tấn công, chiếm quyền kiểm soát và lấy.
Dữ liệu, nhưng các vấn đề này.
Đều có thể hạn chế chỉ với vài bước thực hiện đơn giản.
Khi mà các bạn lắp hệ thống camera.
Để mà bảo mật được cái video.
Thì mình sẽ khuyên các bạn một số bước như thế này.
Cái thứ nhất là bạn phải.
Yêu cầu đơn vị lắp đặt camera.
Hướng dẫn và cách thay đổi.
Cái mật khẩu.
Camera cho mình với cái quyền admin.
Và cái ký tự mật khẩu.
Thì các bạn nên thay đổi.
Những chữ nó đặc biệt một tí.
Có chữ in hoa, in thường.
Cái thứ hai.
Là bạn.
Nên hạn chế.
Cho những người là xem cái hệ thống đâm.
Đăng nhập vào hệ thống wifi của mình.
Cái mật khẩu wifi.
Tại vì khi mà có người ta.
Xài wifi của mình.
Thì người ta sẽ sử dụng phần mềm.
Quét được cái IP đầu thu.
Đăng nhập vào được cái đầu thu.
Và xem được dữ liệu camera của mình.
Các chuyên gia cũng lưu ý.
Tới người sử dụng.
Nếu có những dấu hiệu như.
Camera có tiếng động khác thường.
Camera tự xoay bất thường.
Đèn led có dấu hiệu nhấp nháy.
Cấu hình trên camera bị thay đổi.
Hoặc truy cập vào camera chậm hơn thông thường.
Thì rất có thể hacker đang truy cập vào camera.
Của người sử dụng.
Một lưu ý khác là băng thông trên thiết bị di động.
Tăng đột ngột.
Cũng có thể có mã độc can thiệp.
Để kết nối đến camera từ thiết bị này.
Trong trường hợp này cần tắt nguồn.
Và sau đó cài lại mật khẩu.
Hành vi tung ảnh nóng.
Video nhạy cảm của người khác.
Lên mạng xã hội là vi phạm pháp luật.
Tùy thuộc vào mức độ vi phạm.
Cũng như hậu quả xảy ra.
Mà đối tượng có hành vi này bị xử phạt hành chính.
Hoặc phải chịu trách nhiệm dân sự.
Nặng hơn có thể là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Vụ việc ca sĩ Văn Mai Hương.
Bị tung video riêng tư trên các trang web đen cho thấy.
Những lỗ hổng trong việc quản lý camera an ninh.
Người phát tán clip sẽ phải đối mặt.
Những khung hình phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Và cả người chia sẻ clip cũng sẽ bị xử lý.
Nếu đủ căn cứ để chứng minh.
Camera an ninh sẽ chỉ lưu trữ dữ liệu.
Trong một thời gian ngắn nhất định.
Do đó, đối tượng chắc chắn đã theo dõi cô ca sĩ này từ lâu.
Nên có được những thước video từ năm 2015. Nếu mà đưa hình ảnh này lên vào một cái trang web đen để truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy và cái lượng người xem là trên 100 người thì có thể bị xử phạt về cái tội là truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo điều 326 Bộ luật Hình sự và mức hình phạt lên đến 15 năm tù. Nếu những đối tượng khác mà share mà được xác định trong cùng một vụ việc có thể xử lý cùng một lúc với cái hành vi như là đồng phạm, hoặc là có thể xử lý sau, có thể một người khác có cái hình ảnh đó có thể sử dụng sau share lên, share những hình ảnh.
Lên đó cũng là một nhà mà cái số lượng người xem chỉ trên 10 người thôi là có thể bị xử lý rồi. Theo Cục An toàn thông tin, tính đến cuối năm.
Trong số 316.000 camera được lắp đặt tại Việt Nam.
Được kết nối công khai trên mạng.
Thì có tới 65% tồn tại lỗ hổng bảo mật.
Mà tin tặc có thể xâm nhập để theo dõi.
Những hình ảnh riêng tư của người dùng.
Nếu sử dụng vào mục đích xấu.
Thì đây thực sự là mối lo ngại.
Cần phải được quan tâm đúng mức.
Theo các chuyên gia an ninh mạng.
Thực tế, tình trạng dữ liệu camera bị lấy cắp.
Xảy ra khá phổ biến.
Tuy nhiên, do không phải trường hợp là người của công chúng.
Nên dù có bị phát tán không được quan tâm.
Việc hạn chế bị tấn công và đánh cắp dữ liệu.
Trong hệ thống camera.
Là không hề khó.
Nếu người dùng lưu ý hơn trong quá trình sử dụng.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Là một chuyên gia trong cái lĩnh vực an ninh mạng.
Thì ông đánh giá như thế nào về cái sự việc mà.
Ca sĩ Văn Mai Hương đã bị lộ.
Những clip riêng tư trong nhà riêng.
Lên các cái trang cái mạng xã hội ạ.
Tôi đánh giá đây là một cái sự việc là.
Rất nguy hiểm và nó.
Ảnh hưởng đến cái vấn đề.
Gọi là ở đây chúng ta gọi là cái vấn đề là.
Chia sẻ những cái thông tin cá nhân.
Mà những cái thông tin đó.
Pháp luật bảo vệ.
Pháp luật bảo vệ là đây là sao?
Là người chủ sở hữu.
Cái thông tin đó.
Không có muốn chia sẻ.
Và ai chia sẻ những cái thông tin đó.
Thì sẽ bị vi phạm.
Và có thể là bị xử khởi tố hình sự.
Thì cái việc mà.
Văn Mai Hương.
Bị rò rỉ những clip.
Thì hiện nay.
Cái vấn đề ở đây là hành vi.
Mà rò rỉ clip đó đã là hành vi vi phạm pháp luật rồi.
Nhưng ở đây chúng tôi muốn nói là ai.
Là người làm cái chuyện đó.
Ai là cái người gọi là phát tán cái chuyện đó.
Nếu mà chúng ta xác định được.
Ai là cái người rò rỉ cái clip đó.
Thì chúng ta áp vô những cái vi phạm về.
Vi phạm pháp luật rất dễ.
Nhưng do cái điều kiện là do công nghệ.
Do mạng xã hội.
Thì cái tính ẩn danh rất là nhiều.
Và cái tính ẩn danh đó.
Nó đang là một cái thách thức pháp luật.
Tôi cho rằng đây là một cái thách thức pháp luật.
Và khi đưa những thông tin.
Cá nhân của người khác lên mạng.
Thì cái người mà thực hiện.
Đưa thông tin đó.
Hầu như là không có.
Bị pháp luật.
Gọi là kiểm soát.
Và đó là một hành vi tôi cho là.
một hành vi thách thức pháp luật
Và nếu cái hành vi này mà nó còn lan rộng ra.
Thì cực kỳ nguy hiểm.
Như vậy khi người dân gặp phải những cái sự cố tương tự.
Thì họ cần phải làm gì để bảo vệ?
Cái quyền lợi của mình ạ.
Theo tôi thì.
Người dân á.
Đầu tiên là khi mà sử dụng.
Những cái thiết bị công nghệ, đặc biệt là những cái.
Hoặc là những cái thiết bị như smartphone.
Thì phải lựa chọn những cái thiết bị.
Đảm bảo tính an ninh an toàn.
Có nghĩa là.
Những cái thiết bị đó.
Không những đảm bảo tính an ninh an toàn.
Mà còn phải có kiến thức để mà kiểm soát những cái thiết bị đó.
Kiểm soát đây là gì?
Là làm chủ những thiết bị.
Biết được là ai.
Đang truy cập vô cái camera của mình.
Biết được cách.
Thay đổi password.
Biết được thay cách làm sao kiểm soát cái camera.
Nếu mà không có cái kiến thức về an ninh mạng.
Và kiểm soát.
Về vấn đề truy cập như vậy.
Thì người dân sẽ.
Những nguy cơ rủi ro cho người dân.
Sử dụng cái thiết bị camera đó.
Sẽ rất là lớn.
Thành ra tôi đầu tiên.
Tôi theo quan điểm của tôi là.
Người dân phải có.
Cái kiến thức.
Về sử dụng camera.
Kiến thức về an ninh mạng.
Kiến thức về an toàn thông tin.
Hiểu được những kiến thức.
Và làm chủ được những thiết bị công nghệ.
Đang sử dụng trong gia đình mình.
Đó là việc đầu tiên.
Việc thứ hai.
Nếu giả sử như không may.
Cái thiết bị của mình.
Một kẻ nào đó tấn công.
Xâm nhập vào.
Lấy cắp những cái thông tin.
Copy những cái hình ảnh.
Những cái clip.
Mà mang tính chất riêng tư.
Thì đầu tiên tôi nghĩ là.
Người dân chúng ta phải nên.
Hết sức bình tĩnh.
Có rất nhiều cái trường hợp là.
Khi bị rò rỉ.
Cái thông tin cá nhân.
Những cái lộ ảnh nóng.
Cá nhân thì.
Đã có từng nạn nhân.
Chị không chịu nổi.
Sức ép dư luận.
Cuối cùng là.
Và báo chí.
cũng bị tấn công
tôi đã nói rất là nhiều
Nêu rất rõ trường hợp rồi.
Những cái trường hợp đó như vậy rồi.
Bước tiếp theo.
Là chúng ta cần phải.
Khai báo với lại cơ quan chức năng.
Và khi mà có khai báo.
Cơ quan chức năng.
Ở đây có thể là.
Các cái cục an ninh mạng.
Hoặc là các cơ quan.
Công an địa phương.
Các cái đơn vị.
Dịch vụ về an ninh mạng.
Thì các cơ quan chức năng.
Hoặc là các đơn vị nghiệp vụ.
Sẽ có những cái biện pháp.
Hỗ trợ nạn nhân.
Truy tìm được.
Đứng đằng sau.
Tung những cái.
Thông tin nhạy cảm.
Những thông tin cá nhân đó.
Thì khi mà xác định được.
Những thông tin.
Những cái bằng chứng.
Hoặc là những cái người.
Là có khả năng.
Phát tán như vậy á.
Chuyển qua những cái.
Cơ quan chức năng.
Sẽ có những cái.
Xử lý về mặt.
Về pháp luật.
Ví dụ như.
Xử lý về luật hình sự.
Theo những cái thông.
Những cái bộ luật.
Như luật an ninh mạng.
Luật an toàn thông tin.
Và thậm chí là.
Nếu mà những người đó.
Cố tình vi phạm.
Là một chuyên gia.
Trong cái lĩnh vực an ninh mạng.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Về cái vi phạm.
Trong cái việc mà.
An ninh mạng hiện nay.
Cũng như là.
Các cái bước.
Để mà người dân.
Cũng như là cơ quan chức năng.
Quản lý được cái.
Cái tình trạng vi phạm này.
Tôi nghĩ là.
Theo tôi nghĩ thì.
Về góc độ.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Thì chắc chắn.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Bắt buộc phải.
Đưa ra những cái.
Gắn kết chặt chẽ.
Với cuộc sống.
Những cái hướng dẫn.
Và những cái cảnh báo.
Để từ đó.
Người dân có thể là.
Biết được là.
Những cái nguy cơ.
Những cái rủi ro.
Và thậm chí là.
Đưa ra những cái.
Khung hình phạt.
Và tuyên truyền.
Những khung hình phạt đó.
Để cho những kẻ mà.
Cố tình vi phạm.
Họ hiểu được.
Nếu mà họ vi phạm.
Thì họ sẽ bị.
Xử lý như thế nào?
Và ở đây.
Xử lý không phải là nhẹ.
Nhưng mà có thể là xử lý nặng.
Thì như vậy.
Những cái xử lý.
Như vậy thậm chí là.
Xử lý về hình sự.
Xử lý về phạt tù.
Xử lý về.
Về tiền chẳng hạn.
Về phạt tiền chẳng hạn.
Thì khi mà có hiểu được những cái sự.
Những cái hình phạt như vậy.
Thì nó sẽ hạn chế.
Và nó sẽ giúp ngăn ngừa.
Những cái người.
Cố tình thực hiện.
Những vi phạm pháp luật.
Mà trên không gian mạng.
Để mà họ sẽ không dám.
Thực hiện những cái hành vi sai phạm.